Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ thực hiện các biện pháp xóa, chặn ứng dụng game, đồng thời thực hiện các biện pháp chặn dòng tiền thanh toán cho game. Trong Nhịp sống kinh tế số gần đây, chúng tôi đã đưa tin về ý kiến phản đối đồng Libra của Fed.
Ngày 17 tháng 7, ông David Marcus, giám đốc giám sát dự án Libra, đại diện Facebook.
Đã phải điều trần trước Ủy ban Ngân hàng Thượng viện Mỹ về các vấn đề có thể ảnh hưởng đến chính sách tiền tệ toàn cầu.
Và xử lý dữ liệu khách hàng của đồng Libra.
Các nghị sĩ của hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa tham gia phiên điều trần của Ủy ban Ngân hàng thuộc Thượng viện Mỹ.
Về kế hoạch tiền điện tử Libra của Facebook cho rằng dự án này là không đáng tin cậy và điên rồ.
Theo lãnh đạo Viettel Post và Grab, việc đưa vào dự thảo nghị định về điều kiện kinh doanh vận tải.
Thay thế Nghị định 86 mà Bộ Giao thông Vận tải đang trình chính phủ.
Trong đó có quy định xe taxi công nghệ phải gắn hộp đèn trên nóc là không phù hợp.
Theo các hãng xe, các phương tiện trên đều đã được niêm yết phù hiệu để cơ quan chức năng nhận diện xe kinh doanh.
Theo quy định của pháp luật. Do đó, quy định trên chỉ gây lãng phí cho doanh nghiệp và xã hội.
Bộ Xây dựng vừa có công văn chỉ đạo Sở Xây dựng các địa phương có văn bản yêu cầu các doanh nghiệp.
Bất động sản, môi giới bất động sản, sàn giao dịch bất động sản lập và gửi báo cáo các giao dịch đáng ngờ.
Báo cáo các giao dịch tiền mặt có giá trị lớn từ 300 triệu đồng trở lên để phòng chống rửa tiền.
Bộ Xây dựng cũng yêu cầu các đơn vị phải đánh giá rủi ro rửa tiền, tài trợ khủng bố.
Tại chính tổ chức mình qua các giao dịch bất động sản và gửi báo cáo về Cục Quản lý nhà.
và Thị trường Bất động sản Bộ Xây dựng và Cục Phòng chống rửa tiền Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
trước ngày 1 tháng 8 năm 2019 để thống kê, theo dõi, thanh tra giám sát.
Trước những diễn biến phức tạp của nạn xe dù, bến cóc, xe khách trá hình.
Hệ thống giao thông thông minh ITS sẽ thu thập dữ liệu đầy đủ.
Cung cấp cho lực lượng chức năng thông tin chính xác về vi phạm của xe khách để làm bằng chứng xử lý.
Vừa tiết kiệm công sức, nhân lực, vừa hạn chế tối đa va chạm với lái xe, chủ xe.
Its định vị từng phương tiện bằng biển kiểm soát thông qua GPS, phát hiện, thu thập hình ảnh vi phạm.
Và truyền về trung tâm quản lý, các lực lượng chức năng đều có thể khai thác.
Cảnh sát giao thông có thể phạt lái xe, thanh tra Sở Giao thông Vận tải có thể xử phạt doanh nghiệp.
Đồng thời chấm dứt luôn hiện tượng đùn đẩy trách nhiệm giữa các lực lượng chức năng.
Tiền gửi dân cư vào các ngân hàng từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2019 thấp hơn so với cuối năm 2018.
Có lúc giảm tới gần 100.000 tỷ đồng như 2 tháng đầu năm.
Tuy nhiên, tiền gửi dân cư đã phục hồi rất mạnh trong tháng 5 năm 2023.
Với mức tăng gần 140.000 tỷ đồng lên mức 3,42 triệu tỷ đồng.
Con số này cao hơn thời điểm cuối năm 2018 khoảng 85.000 tỷ đồng.
Việc tiền gửi dân cư tăng mạnh trong tháng 5 năm 2019 liên quan đến xu hướng tăng lãi suất huy động.
Do các ngân hàng thương mại cần bảo đảm đủ nguồn để tăng trưởng tín dụng.
Các tháng tới, tiền gửi dân cư và hệ thống ngân hàng được dự báo sẽ tiếp tục tăng mạnh.
Bởi xu hướng tăng lãi suất huy động ngày càng lan rộng trong hệ thống ngân hàng.
Thưa quý vị, chúng tôi sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng lưu ý đối với người tiêu dùng trong 5 phút của chương trình.
Quý vị có thể xem lại chương trình trên trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.